Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Quang Thịnh, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 10 ngách 138 ngõ chợ Khâm Thiên, phường Trung Phụng, quận.
Đống Đa, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cũng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Hoàng Quỳnh Anh sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại phòng 101 B3 Giảng Võ, phường Giảng Võ, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có sẹo chấm 0,5 cm sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Phùng Quang Thắng, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phố Trà 1, phường Hội Hợp, thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi ở đầu mắt phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.